Tại cảng Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển Việt Nam cùng Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị đã tổ chức lễ ký kết chương trình phối hợp thực hiện công tác dân vận, cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân.
Theo nội dung ký kết, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Quảng Trị và Ban Thường vụ Đảng ủy Cảnh sát biển Việt Nam sẽ phối hợp tuyên truyền vận động nhân dân thực hiện tốt đường lối chủ trương của Đảng.
Chính sách pháp luật của nhà nước, nhất là giáo dục, phổ biến pháp luật liên quan đến biển đảo, luật thủy sản, luật bảo vệ môi trường, Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Cảnh sát biển Việt Nam sẵn sàng hỗ trợ, giúp đỡ, làm điểm tựa để ngư dân vươn khơi bám biển, đồng thời huy động nhân lực, phương tiện, tàu thuyền của ngư dân tham gia bảo vệ chủ quyền, góp phần giữ gìn an ninh chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Nhân dịp này, Ban Thường vụ Đảng ủy Cảnh sát biển Việt Nam dành tặng 200 suất quà, mỗi suất 1 triệu đồng cho các đối tượng chính sách, ngư dân có hoàn cảnh khó khăn và học sinh nghèo vượt khó học giỏi trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.